Sau hơn 3 tiếng đồng hồ kiên trì lần tìm từng dấu vết trong các phòng.
Các trinh sát và điều tra viên lực lượng cảnh sát phòng chống ma túy đã phát hiện và thu giữ nhiều gói nhỏ ma túy.
Trong cái vụ này thì nói chung trong gia đình chúng tôi xác định tới 7 đối tượng, trong đó là mẹ, tức là bà ngoại, rồi con, các con và cháu nội, cháu ngoại đều tham gia vào con đường mua bán ma túy. Nó cấu kết trong cái đường dây của gia đình, họ tập trong gia đình, cử ra một người để vào thành phố Hồ Chí Minh mua ma túy từ thành phố Hồ Chí Minh.
Mang về rồi đưa cho cả gia đình chẻ ra, tức là phân chia ra thành gói tép nhỏ.
Để rồi bán cho một số đối tượng nghiện trên địa bàn của tỉnh này.
Ngay trong chiều 30 tháng 3, cơ quan chức năng đã tạm giữ hình sự 7 đối tượng liên quan trong gia đình bà Trần Thị Năm.
Để tiến hành lấy lời khai phục vụ công tác điều tra.
Theo thông tin mà cơ quan chức năng cung cấp.
Đường dây mua bán ma túy này, ngoài bà Trần Thị Năm còn có hai con gái là Trần Thị Hà và Trần Thị Lan.
Cùng hai đứa cháu nội ngoại là Trần Thị Thu Thủy, Hà Trần Tuấn Kiệt.
Đường dây mua bán ma túy này đã hoạt động từ trước Tết Bính Thân.
Ông anh ở trong Sài Gòn ông chỉ.
Thì ông chỉ mình, ông cũng phân ra, ông sấy rồi ông phân ra, ông chia làm sao rồi ông chỉ với mình cách để mình làm.
Sau khi kết thúc việc khám xét, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy đã trưng cầu giám định số tang vật thu giữ.
Với số lượng lớn ma túy là gần 13 gram.
Đây là đường dây buôn bán ma túy lớn nhất từ trước đến nay tại Bình Định.
Hiện cơ quan công an đang tiếp tục điều tra mở rộng vụ án.
Tiếp tục với những tin tức đáng chú ý khác.
Hai đối tượng từng có tiền án về hành vi trộm cắp tài sản và cưỡng đoạt tài sản.
Lại tiếp tục thực hiện hành vi cướp giật tài sản đã bị công an thành phố Hà Giang bắt giữ.
Hai đối tượng là Phạm Văn Doan và Phạm Đức Minh có hộ khẩu thường trú tại xã Xuân Hồng, huyện Xuân Trường, tỉnh Nam Định.
Đang tạm trú tại thôn Giang Nam, xã Thanh Thủy, huyện Vị Xuyên, tỉnh Hà Giang.
Tại cơ quan công an, hai đối tượng khai nhận khi đang đến khu vực đường đôi thuộc xã Phương Độ.
Thì phát hiện chị Trần Thị Mai Hương trú tại tổ 9 phường Phương Độ đang điều khiển xe máy đi một mình.
Cả hai liền xông tới ép xe nạn nhân rồi giật chiếc túi xách bên trong có một điện thoại iPhone 5.
Một điện thoại Nokia và hơn 2 triệu đồng tiền mặt cùng một số vật dụng cá nhân.
Sau khi cướp được, chúng đã lục lấy tài sản rồi vứt túi xách bên đường.
Cả hai đối tượng đều có tiền án về hành vi trộm cắp tài sản và cưỡng đoạt tài sản.